Ngày hôm nay 29 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã tuyên án 12 bị cáo trong vụ án gian lận thi kỳ thi Trung học Phổ thông Quốc gia 2018 tại Sơn La.
Theo hội đồng xét xử, hành vi phạm pháp của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, làm mất niềm tin, xúc phạm danh dự các thầy cô giáo.
Mất công bằng cho các thí sinh, gây bức xúc trong dư luận, do đó cần phải xử lý nghiêm và đề nghị phạt nặng để bảo đảm tính răn đe.
Sau khi xem xét tình tiết, mức độ hành vi phạm tội và vai trò của từng bị cáo trong vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 12 bị cáo trong vụ gian lận điểm thi tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Về các tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, nhận hối lộ và đưa hối lộ, với các mức án từ 2 năm đến 21 năm tù và phạt tiền.
Có hai bị cáo được hưởng án treo, được tuyên trả tự do tại tòa.